Chuyên đề 1, việc huy động, quản lý và sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19, việc thực hiện chính sách pháp luật về y tế cơ sở.
Triển khai thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về.
Các chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021.
hai mươi năm, giảm nghèo bền vững.
Phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Hai mươi một 2030. Chuyên đề 3.
Thực hiện nghị quyết số 88 và nghị quyết số 51 của Quốc hội về đổi mới chương trình.
Giáo khoa giáo dục phổ thông. Chuyên đề 4.
Thực hiện chính sách pháp luật về.
Phát triển nguồn năng lượng tái tạo. Cũng trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về.
Chuẩn bị kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, Tổng thư ký Quốc hội cho biết về.
Công tác xây dựng pháp luật tại kỳ họp này, Chính phủ đã đề nghị bổ sung 3 dự án luật để.
Trình Quốc hội gồm luật đường bộ, luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật lực lượng tham gia bảo vệ.
An ninh trật tự tại cơ sở. Tổng thư ký Quốc hội đã thông báo ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ chỉ đạo các cơ quan có liên quan.
Báo cáo xin ý kiến Bộ Chính trị về các dự án luật này, khẩn trương chuẩn bị hồ sơ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Báo cáo Quốc hội xem xét quyết định việc bổ sung các dự án luật vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh.
Theo đúng quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Để củng cố và tăng cường mối quan hệ giữa Bộ Công an với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Kết hợp chặt chẽ giữa quản lý nhà nước với phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm, vi phạm pháp luật về môi trường.
Đồng thời trao đổi kinh nghiệm trong ứng dụng khoa học công nghệ, xây dựng, khai thác các cơ sở dữ liệu quốc gia.
Phục vụ công tác quản lý nhà nước và công tác phòng chống tội phạm.
Chiều nay, Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức buổi làm việc.
Trao đổi kết quả công tác phối hợp theo chức năng, nhiệm vụ được giao.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Trần Hồng Hà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đồng chủ trì buổi làm việc.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an và các đồng chí Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng của Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đã phối hợp chặt chẽ trong công tác bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Quản lý đất an ninh. Trong đó xây dựng và hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Về bảo vệ môi trường trong công an nhân dân, đảm bảo bám sát các quy định của pháp luật.
Và hướng dẫn của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và các vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường.
Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát môi trường thực hiện có hiệu quả các chuyên đề trọng tâm, các đợt cao điểm về đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên.
An toàn thực phẩm và phòng ngừa xử lý các hành vi làm lây lan khi xảy ra dịch bệnh.
Bên cạnh đó, thời gian qua hai bộ cũng đã triển khai thực hiện kịp thời tháo gỡ một số khó khăn vướng mắc.
Trong công tác giám định tư pháp và định giá tài sản trong các vụ việc, vụ án.
Về thực hiện đề án 06 phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025. Hiện Bộ.
đã thống nhất nội dung sử dụng
Môi trường đã thống nhất nội dung sử dụng ba dịch vụ công, phối hợp tổ chức kiểm tra an ninh, an toàn hệ thống thông tin.
Khẳng định sự cần thiết và hữu ích của buổi làm việc giữa hai bộ, Bộ trưởng Trần Hồng Hà mong muốn Bộ Công an.
Tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm trong xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, bởi dự án này đã được Bộ Công an.
Thực hiện thành công trên quy mô toàn quốc trong điều kiện hết sức khó khăn.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đề nghị hai bộ cần xây dựng quy chế hợp tác toàn diện, không chỉ trong công tác bảo vệ môi trường sau những tác động của dịch bệnh, mà còn trong công tác giám định tư pháp và định giá tài sản trong các vụ việc, vụ án, đảm bảo tính kịp thời và đúng pháp luật.
Nhất trí với các ý kiến của Bộ trưởng Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đánh giá sự phối hợp chặt chẽ giữa hai bộ thời gian qua đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục trao đổi phối hợp với Bộ Công an thực hiện kết nối chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu quốc gia về đất đai, hoàn thành trong tháng 6 năm 2022.

bộ trưởng tô lâm đề nghị bộ tài nguyên và môi trường tiếp tục trao đổi phối hợp với bộ tài nguyên

bộ tài nguyên và môi trường tiếp tục trao đổi phối hợp với bộ tài nguyên
bộ trưởng tô lâm đề nghị bộ tài nguyên và môi trường tiếp tục trao đổi phối hợp với bộ tài nguyên